Hà Nội đang trải qua những ngày khá dễ chịu bởi vì bớt nắng nóng.
Tuy nhiên, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay cho đến cuối năm.
Hà Nội có khả năng xảy ra từ 8 đến 10 đợt nắng nóng nữa.
Trong đó có 1 hai đợt nắng nóng gây gắt và đặc biệt gây gắt.
Nhiệt độ cao nhất trong các đợt nắng nóng gai gắt sắp tới có thể đạt hơn 41 độ C.
Trên phạm vi toàn quốc, nhiệt độ trung bình từ tháng 7 đến tháng 9.
Phổ biến ở mức cao hơn nhiều so với năm trước, khoảng 0,5 đến 1 độ C.
Các đợt nắng nóng còn xảy ra trong tháng 7 ở Bắc Bộ và tháng 7, tháng 8.
Tại khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Bên cạnh đó, từ nay đến cuối năm, khu vực Hà Nội có khả năng chịu ảnh hưởng.
Của một đến hai cơn bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Thời gian ảnh hưởng tập trung vào các tháng 7, tháng 8 và tháng 9.